Sau khi Mỹ rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, Nhật Bản và 10 nước còn lại là Australia, Brunei, Canada, Chile, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore và Việt Nam đã ký Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP hôm 8 tháng 3 năm nay.
Hiệp định mới sẽ có hiệu lực trong vòng 60 ngày sau khi ít nhất 6 quốc gia tham gia đàm phán hoàn tất các thủ tục phê chuẩn.
Hiện đã có Mexico hoàn tất các thủ tục nói trên, trong khi Quốc hội New Zealand và Australia cũng đang trong tiến trình phê chuẩn hiệp định.
Như vậy có thể thấy, việc Quốc hội Nhật Bản ban hành luật để thông qua CPTPP nằm trong nỗ lực chung để hiệp định này sớm có hiệu lực.
Ngoài việc ban hành luật trên, Nhật Bản sẽ vẫn cần ban hành một đạo luật riêng nhằm triển khai các biện pháp trong nước liên quan đến CPTPP, trong đó hỗ trợ những người nông dân sẽ chịu tác động cạnh tranh khi hiệp định này có hiệu lực.
Sáng nay, hàng nghìn điểm bỏ phiếu trên khắp Hàn Quốc đã chính thức mở cửa đón cử tri trong cuộc bầu cử địa phương và quốc hội bổ sung.
Theo Ủy ban Bầu cử Quốc gia của Hàn Quốc, thời gian bỏ phiếu diễn ra từ 6 giờ đến 18 giờ theo giờ địa phương tại 14.134 điểm bỏ phiếu trên toàn quốc.
Số cử tri hợp lệ là 42,9 triệu người, tỷ lệ bỏ phiếu sớm trong cuộc bầu cử địa phương năm nay là 20,14%, cao hơn so với mức 11,5% trong cuộc bầu cử địa phương năm 2014.
Hiện Đảng Dân Chủ cầm quyền DP của Tổng thống Moon Jae-in đang có lợi thế nhờ sự ủng hộ cao của người dân, đặc biệt sau hội nghị liên triều hồi tháng 4 vừa qua.
Trong khi đó, người dân mất lòng tin đối với Đảng Hàn Quốc Tự do LKP, đảng đối lập chính sau vụ bê bối tham nhũng dẫn tới việc cựu Tổng thống Park Geun-hye bị phế truất.
Mỹ sẽ xúc tiến một cuộc điều tra thương mại đối với các nhà sản xuất bình chứa khí propan bằng thép của Trung Quốc. Thông báo được Bộ Thương mại Mỹ đưa ra ngày hôm qua sau khi các doanh nghiệp Mỹ khiếu nại các công ty Trung Quốc vi phạm quy định về trợ giá và bán phá giá các sản phẩm.
Theo thông báo, nếu các cáo buộc được chứng thực.
Bộ Thương mại Mỹ sẽ công bố các biện pháp chống bán phá giá và áp thuế để đưa giá sản phẩm của Trung Quốc ngang bằng với giá sản phẩm của doanh nghiệp Mỹ.
Hiện Mỹ đang tiến hành điều tra hoạt động bán phá giá đối với các sản phẩm két thép của Đài Loan và Thái Lan.
Bộ Thương mại Mỹ đưa ra thông báo trên sau khi nhận được đơn khiếu nại từ các nhà sản xuất Mỹ tại Ohio và Tennessee cáo buộc các doanh nghiệp Trung Quốc bán phá giá các sản phẩm bình chứa propan tại thị trường Mỹ.
Các doanh nghiệp Mỹ cho rằng các sản phẩm của Trung Quốc được hưởng mức trợ giá từ 55% đến 109% thông qua các chương trình thuế hỗ trợ và các khoản tín dụng xuất khẩu dành cho hàng hóa xuất khẩu trị giá gần 90 triệu đô la Mỹ, và điều này gây ra cạnh tranh bất công đối với các doanh nghiệp Mỹ.
các doanh nghiệp mỹ cho rằng các sản phẩm của trung quốc được hưởng mức trợ giá từ năm mươi năm đến một trăm linh chín thông qua các chương trình thuế hỗ trợ và các khoản tiến dụng xuất khẩu dành cho hàng hóa xuất khẩu trị giá gần chín usd và điều này gây ra cạnh tranh bất công đối với các doanh nghiệp mỹ